Ngày 15 tháng 3, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đến chào Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin.
Tại cuộc gặp, hai bên bày tỏ hài lòng trước sự phát triển tích cực của quan hệ hợp tác hai nước trong thời gian qua.
Trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Và tin tưởng rằng quan hệ hai nước sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ theo phương châm.
láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Hai bên đánh giá cao việc hai nước tổ chức những hoạt động chào mừng 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và nhất trí cho rằng đây là dịp để tuyên truyền sâu rộng cho các tầng lớp nhân dân hai nước.
Đặc biệt là thế hệ trẻ về mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Để có trách nhiệm gìn giữ và vun đắp hơn nữa cho mối quan hệ này.